hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quý vị và các bạn cùng điểm lại những tin tức cải cách hành chính diễn ra trong tuần qua. Trong buổi làm việc với lãnh đạo Học viện Hành chính Quốc gia, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định.
Đảng, Nhà nước quan tâm tới việc xây dựng Học viện Hành chính Quốc gia thành học viện có tầm quốc gia.
Có vị trí tốt trong xã hội nhằm phục vụ công cuộc cải cách hành chính hiện nay.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng lưu ý, hiện chúng ta đang cắt giảm đầu mối biên chế.
Thế nhưng Bộ Nội vụ đang có tới 6 trường đào tạo đại học, vì vậy cần phải xem xét để thu gọn lại.
Bộ Nội vụ, Học viện Hành chính phải là cơ quan đi đầu trong việc cắt giảm biên chế.
Cần phải đổi mới cách làm mạnh mẽ và quyết liệt trong thực hiện mục tiêu quan trọng này của Đảng.
Thủ tướng yêu cầu trong giảng dạy, học viện cũng cần đổi mới sáng tạo.
Thủ tướng đề nghị Học viện Hành chính Quốc gia cần phải xây dựng phẩm chất năng lực của cán bộ hành chính.
Ngay trong đào tạo nhằm xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng thời thu gọn từ 6 trường xuống còn 2 trường.
Học viện phải đặt chất lượng đào tạo lên hàng đầu, tiếp tục nâng cao đội ngũ giáo viên.
Tăng giảng viên kiêm nhiệm, tăng tính ứng dụng vào thực tiễn.
Trên tinh thần buổi làm việc hôm nay, Bộ Nội vụ thừa ủy quyền của Thủ tướng sẽ ban hành quy chế hành động.
Tạo điều kiện cho học viện giảng dạy tốt hơn trong công cuộc giảm thủ tục hành chính cũng như giảm biên chế hiện nay.
Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với các hiệp hội tin học thương mại điện tử.
Việt Nam đã tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư ngành thông tin và truyền thông Việt Nam VIF 2015.
Hội nghị với chủ đề Thu hút đầu tư trong tiến trình chuyển đổi kinh tế số. Tham dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định kinh tế số đang ngày càng trở nên quan trọng.
Với nền kinh tế toàn cầu. Trong quá trình thu hút đầu tư, Việt Nam đã trở thành điểm đến của các nhà đầu tư công nghệ.
Thông tin nước ngoài để Việt Nam tiếp tục trở thành điểm đến của đầu tư nước ngoài trong nền kinh tế.
Số và cách mạng 4.0, việc rà soát và cập nhật chính sách thu hút đầu tư cần trở thành một nội dung.
Quan trọng trong tiến trình số hóa của quốc gia. Hội nghị xúc tiến đầu tư ngành thông tin và truyền thông.
Việt Nam được tổ chức nhằm giúp các cơ quan nhà nước lắng nghe khuyến nghị của cộng đồng doanh nghiệp.
Trong và ngoài nước, cập nhật và định hướng chính sách quản lý trong quá trình chuyển đổi nền kinh tế số.
Đang ngày càng hiện hữu. Bên cạnh đó, triển lãm gồm các gian hàng của các tập đoàn đa quốc gia và doanh nghiệp.
Itc hàng đầu của Việt Nam cũng được tổ chức song song để giới thiệu các sản phẩm, dịch vụ công nghệ.
Thông tin truyền thông trong các lĩnh vực kinh tế chia sẻ, đô thị thông minh và IoT, giải pháp hạ tầng.
Viễn thông và Internet, thương mại điện tử và khởi nghiệp.
Trong buổi họp báo quý 3 năm 2017 do Bộ Tư pháp tổ chức, nhiều vấn đề trong ngành được dư luận quan tâm.
Đã được giải đáp, đặc biệt là tính pháp lý của.
Việc tạm dừng đăng kiểm đối với các phương tiện giao thông bị phạt nguội mà chưa chấp hành nộp phạt.
Theo đại diện Cục Quản lý xử lý vi phạm hành chính và theo dõi thi hành pháp luật, qua nghiên cứu thấy rằng.
Trình tự xử phạt vi phạm hành chính đã được quy định trong luật, tuy nhiên trình tự thủ tục phạt nguội hiện nay chưa được ban hành.
Cũng theo đại diện cục này, việc Bộ Công an áp dụng khoản 6 điều 4 thông tư 70 của Bộ Giao thông Vận tải.
Nhằm để bảo đảm tính nghiêm minh trong việc chấp hành pháp luật và xử lý vấn đề phát sinh trong thực tiễn.
Tuy nhiên, trong thời gian tới, các cơ quan liên quan cũng sẽ phải phối hợp ban hành thông tư.
Tạo cơ sở pháp lý vững chắc về trình tự, thủ tục phạt nguội.
Còn về tính pháp lý của việc áp dụng thông tư 70 từ phía Bộ Công an.
Đại diện Cục Kiểm tra Văn bản Quy phạm Pháp luật của Bộ Tư pháp chỉ cho biết.
Quy định của khoảng 6 điều 4 thông tư 70 của Bộ Giao thông Vận tải chưa rõ ràng và chặt chẽ.
Tuần tới, Bộ Tư pháp sẽ có cuộc họp để lấy ý kiến lãnh đạo của các cơ quan trong bộ.
Trước khi tập hợp và công bố ý kiến chính thức về vấn đề này.
Ubnd tp Hcm vừa yêu cầu xử lý nghiêm để chấm dứt tình trạng nhiều loại phương tiện.
Đã hết niên hạn sử dụng vẫn được đưa vào lưu thông trên đường phố.
Gây nguy cơ mất an toàn giao thông và làm gia tăng ô nhiễm môi trường.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Yêu cầu các lực lượng chức năng, đặc biệt là công an thành phố và Sở Giao thông Vận tải.
Tăng cường kiểm tra, kiểm soát và xử lý nghiêm đối với hành vi điều khiển các loại phương tiện.
Quá niên hạn sử dụng lưu thông trên các tuyến đường của thành phố.
Đồng thời tổ chức điều tra và khởi tố những đối tượng có hành vi làm giấy tờ giả.
Để đưa xe ô tô hết niên hạn sử dụng vào hoạt động trên địa bàn.
Thành phố cũng đề nghị các quận huyện vận động các cơ sở đóng mới.
Sửa chữa xe ô tô trên địa bàn, không tiếp tay cho hành vi phục chế.
Tân trang các loại xe ô tô đã hết niên hạn sử dụng.
Cắt giảm thủ tục hành chính, chuyển từ tiền kiểm sang hậu kiểm.
Là một trong số những thủ tục hành chính đang được các bộ ngành quan tâm.
Trong lĩnh vực quản lý của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Hoạt động tiêm chủng và xét nghiệm an toàn sinh học cấp một.

Việc chuyển đổi này liệu có ảnh hưởng đến chất lượng dịch vụ hay không?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự của chúng tôi để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Trong những năm vừa qua, trên thế giới liên tục xuất hiện các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm, mới nổi.
Với tốc độ lây lan nhanh, tỷ lệ tử vong cao, ảnh hưởng lớn đến sức khỏe người dân.
Việc phát hiện sớm, chính xác các tác nhân gây bệnh truyền nhiễm bằng phương pháp xét nghiệm.
Là một trong những hoạt động quan trọng để xác định các tác nhân gây bệnh truyền nhiễm một cách hiệu quả.
Tuy nhiên, các phòng xét nghiệm thực hiện xét nghiệm các tác nhân gây bệnh truyền nhiễm.
Phải bảo đảm an toàn sinh học để phòng tránh lây nhiễm các tác nhân gây bệnh.
Cho nhân viên phòng xét nghiệm, môi trường và cộng đồng.
Tại Việt Nam, đến nay đã có hệ thống các văn bản quy phạm pháp luật.
Về an toàn sinh học tương đối đầy đủ và hoàn thiện.
Bốn phòng xét nghiệm đạt tiêu chuẩn an toàn sinh học cấp 1, 2 và 3.
Và 3 phòng xét nghiệm đạt tiêu chuẩn an toàn sinh học cấp 3.
Với tình hình diễn biến phức tạp của bệnh truyền nhiễm trong giai đoạn hiện nay.
và định hướng phát triển hệ thống y tế Việt Nam.
Việc mở rộng các đơn vị xét nghiệm bảo đảm an toàn sinh học.
Cũng như việc xây dựng kế hoạch nâng cao năng lực an toàn sinh học.
Tại phòng xét nghiệm là hết sức cần thiết.
Cùng với việc nâng cao năng lực của các phòng xét nghiệm.
Công tác tiêm chủng cũng được coi là yếu tố then chốt.
Giúp ngăn ngừa các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Tại Việt Nam, chương trình tiêm chủng mở rộng bắt đầu được triển khai.
Thí điểm từ năm 1981 và được mở rộng dần hàng năm.
Đến nay, đã có 12 loại vaccine được triển khai trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Nhờ vậy hàng năm, hơn 1,6 triệu trẻ em và gần 1,7 triệu phụ nữ có thai.
Được bảo vệ với khoảng 50 triệu mũi tiêm đề phòng 12 bệnh nguy hiểm phổ biến nhất.
Chương trình tiêm chủng mở rộng góp phần giảm chi phí điều trị.
Có thể nói, tiêm chủng mở rộng là chương trình y tế có hiệu quả nhất ở Việt Nam hiện nay.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đánh giá Việt Nam là điểm sáng về tiêm chủng.
Sớm đạt mục tiêu thiên niên kỷ về chăm sóc sức khỏe trẻ em.
Tuy nhiên, tình trạng quá tải tại các cơ sở tiêm chủng vẫn đang là một trong những nguyên nhân.
Gây khó khăn cho việc thực hiện công tác tiêm chủng.
Để xin giấy phép cơ sở đủ điều kiện tiêm chủng, các đơn vị mất khá nhiều thời gian.
Để chuẩn bị hồ sơ, nộp hồ sơ đến đợi thẩm định và kết quả trả lời.
Trước đây khi mà chúng tôi thời kỳ còn thực hiện cái thông tư của Bộ quy định rất rõ.
Phải chuẩn bị cơ sở vật chất này, thế sau đó là làm tất cả các thủ tục.
Rồi thì gửi hồ sơ nó lên sở, sau đó sở lại quay về đây thẩm định một lần, thẩm định hai lần.
Sau khi xong rồi, từng đoàn một đến, lúc đó sở mới ra được một cái gọi là giấy phép.
Cho phép hoạt động, tức là giấy phép hoạt động của một cái đơn vị chuyên môn.
Ví dụ là đơn vị phòng tiêm chủng. Ngày 1.
Tháng 7 năm 2016, Chính phủ ban hành Nghị định số 103/2016 NDCP.
Quy định về bảo đảm an toàn sinh học tại phòng xét nghiệm.
Và Nghị định 104/2016 NDCP quy định về hoạt động tiêm chủng.
Trong đó quy định về quy trình thủ tục công bố cơ sở xét nghiệm đạt tiêu chuẩn an toàn sinh học.
Và công bố cơ sở đủ điều kiện tiêm chủng.
Nghị định 103 NDCP của Chính phủ quy định các cơ sở xét nghiệm được tiến hành xét nghiệm.
Trong phạm vi chuyên môn sau khi tự công bố đặt tiêu chuẩn an toàn sinh học.
Sở Y tế sẽ đăng tải danh sách cơ sở đã tự công bố đạt tiêu chuẩn an toàn sinh học.
Trên trang thông tin điện tử của Sở Y tế sau 3 ngày kể từ ngày nhận được bản tự công bố.
Trong quá trình thanh tra, kiểm tra, điều kiện bảo đảm an toàn sinh học các cơ sở tự công bố.
Nếu không tuân thủ các điều kiện quy định, Sở Y tế sẽ rút tên cơ sở khỏi danh sách.
Các cơ sở tự công bố đạt tiêu chuẩn an toàn sinh học đã đăng trên trang thông tin điện tử của Sở Y tế.
Đối với việc công bố cơ sở đủ điều kiện tiêm chủng theo Nghị định 104 NDCP.
Thì trước khi thực hiện hoạt động tiêm chủng, cơ sở tiêm chủng phải gửi văn bản thông báo đủ điều kiện tiêm chủng.
Theo mẫu quy định cho sở y tế nơi đặt cơ sở tiêm chủng.
Trong thời hạn 10 ngày kể từ ngày nhận được thông báo đủ điều kiện tiêm chủng.
Sở Y tế sẽ đăng tải thông tin về tên, địa chỉ, người đứng đầu cơ sở đã công bố đủ điều kiện tiêm chủng.
Trên trang thông tin điện tử của Sở Y tế.
Cơ sở chỉ được thực hiện hoạt động tiêm chủng sau khi đã thực hiện việc công bố đủ điều kiện tiêm chủng.
Người đứng đầu cơ sở thực hiện tiêm chủng tự công bố đủ điều kiện tiêm chủng.
Chịu trách nhiệm trước pháp luật về việc tự công bố của mình.
Như vậy, thay vì phải làm các thủ tục xin được cấp giấy chứng nhận như trước đây.
Các cơ sở xét nghiệm sẽ gửi bản tự công bố đạt tiêu chuẩn an toàn sinh học.
Cơ sở tiêm chủng gửi bản tự công bố đủ điều kiện tiêm chủng.
Theo mẫu quy định về Sở Y tế Hà Nội tổng hợp quản lý.
Đây được coi là một trong những động thái góp phần tạo điều kiện thuận lợi cho các cơ sở tiêm chủng.
Giúp họ có thời gian thực hiện công tác chuyên môn.
Việc thay đổi giúp cắt giảm thời gian, ví dụ như thời gian cấp giấy chứng nhận là trong vòng tối đa 30 ngày.
Về con người, giảm áp lực cho cơ quan quản lý trong việc xử lý, thẩm định hồ sơ. Trước những cái thay đổi về mặt cơ bản.
rất nhanh và rất sớm để đi vào hoạt động
Đi vào hoạt động. Việc chuyển đổi từ việc cấp giấy chứng nhận sang tự công bố.
Thì đã phù hợp với các cái quy định, các cái luật cũng như quy định của chính phủ.
Và phù hợp với cái xu thế hội nhập của quốc tế.
Và tất cả cái việc đó đã giảm cái gánh nặng cho cơ quan quản lý.
Cũng như là trực tiếp cho các cơ sở tiêm chủng cũng như là các phòng xét nghiệm.
Việc chuyển từ cấp giấy chứng nhận sang tự công bố.
Đối với các cơ sở tiêm chủng và các phòng xét nghiệm bảo đảm an toàn sinh học.
Tạo ra sự thay đổi cơ bản trong việc quản lý hoạt động tiêm chủng tại Việt Nam.
Trước đây thì là tiền kiểm, bây giờ là hậu kiểm.
Tuy nhiên chất lượng thì hoàn toàn vẫn đáp ứng được.
So với trước kia là như nhau, đến bây giờ là như nhau.
Và hoàn toàn là các cơ sở chủ động căn cứ vào điều kiện.
Để họ có thể họ mở rộng ra các cái dịch vụ về tiêm chủng.
Cũng như dịch vụ xét nghiệm.
Như vậy thì người dân họ sẽ dễ tiếp cận với các dịch vụ tiêm chủng.
Cũng như là dịch vụ xét nghiệm.
Như vậy là người dân mình chính là người dân mình được hưởng lợi.
Nhiều ý kiến người dân lo ngại về chất lượng tiêm chủng.
Cũng như phòng xét nghiệm nếu thay cơ chế tiền kiểm bằng hậu kiểm.
Tuy nhiên, theo khẳng định của phía đại diện Cục Y tế Dự phòng.
Chất lượng các cơ sở tiêm chủng cũng như phòng xét nghiệm.
Sẽ luôn được giám sát chặt chẽ dù dưới hình thức nào.
Quản lý chặt chẽ cái việc đảm bảo các điều kiện về tiêm chủng.
Cũng như là về phòng xét nghiệm.
Tôi nói ví dụ như là khi mà tiền kiểm đó là cấp giấy chứng nhận.
Thì có thể là cái cơ sở đó họ sẽ bị chủ quan.
Và sau khi cấp thì họ có thể không duy trì hoặc là giảm bớt các cái điều kiện.
Tuy nhiên cái hậu kiểm thì lúc luôn luôn để cho các cái cơ sở.
Chủ cơ sở đó.
Phải là người phải chủ động duy trì các điều kiện đảm bảo về tiêm chủng.
Cũng như là đảm bảo về phòng an toàn sinh học, phòng xét nghiệm an toàn sinh học.
Trong quá trình thanh tra, kiểm tra điều kiện tiêm chủng.
Tại các cơ sở tiêm chủng.
Nếu phát hiện cơ sở tiêm chủng không tuân thủ các điều kiện theo quy định.
Thì đoàn thanh tra, kiểm tra, lập biên bản, tạm đình chỉ hoạt động.
Và kiến nghị cấp có thẩm quyền quyết định việc xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời gửi một bản biên bản về sở y tế nơi cơ sở tiêm chủng đặt trụ sở.
Trong thời hạn 5 ngày làm việc kể từ ngày nhận được biên bản tạm đình chỉ hoạt động.
Sở Y tế rút tên cơ sở khỏi danh sách cơ sở tự công bố.
Đã đăng tải trên trang thông tin điện tử của Sở Y tế.
Không chỉ bị phạt và còn bị tước quyền được phép hoạt động tiêm chủng, xét nghiệm.
Chính vì vậy, các cơ sở tiêm chủng, xét nghiệm càng phải sát sao.
Trong việc bảo đảm các điều kiện theo quy định.
Ý thức tự giác của đơn vị tiêm chủng, xét nghiệm theo đó cũng tăng lên đáng kể.
Chúng tôi luôn tự kiểm tra và tự.
Luôn luôn là sẵn sàng để cho các đoàn kiểm tra đến kiểm tra.
Làm sao mà lúc nào các đơn vị tiêm chủng nói riêng.
Và các đơn vị khác luôn luôn là đạt đúng yêu cầu.
Theo cái yêu cầu của Bộ, yêu cầu của Chính phủ.
Về công tác chuyên môn cũng như về trang thiết bị.
Bên cạnh đó, để bảo đảm các cơ sở xét nghiệm, tiêm chủng hoạt động đúng quy định.
Bảo đảm các yêu cầu bắt buộc, vai trò của các cơ quan quản lý nhà nước.
Trong lĩnh vực tiêm chủng nói riêng, y tế nói chung là không hề nhỏ.
Trước mắt đó là công tác truyền thông.
Truyền thông thứ nhất là phải phổ biến, hướng dẫn các cái văn bản, các cái hướng dẫn.
Đến tận các cơ sở tiêm chủng cũng như phòng xét nghiệm.
Thứ hai, đó là tăng cường công tác kiểm tra, giám sát của cơ quan quản lý nhà nước.
Có thể trước đây là tiền kiểm thì một năm thì đi kiểm tra 1 đến 2 lần.
Tuy nhiên hậu kiểm có thể tăng lên, tăng cái công tác kiểm tra, giám sát.
Đối với các phòng tiêm chủng cũng như là các phòng xét nghiệm.
Vấn đề thứ ba đó là phải.
Tăng cái trách nhiệm, gắn cái trách nhiệm của các chủ cơ sở tiêm chủng.
Để họ luôn tuân thủ các điều kiện đảm bảo chất lượng an toàn tiêm chủng.
Cũng như là an toàn sinh học.
Việc tăng cường tương tác giữa người dân và cơ quan quản lý về y tế.
Là yêu cầu cần thiết để nâng cao hoạt động của các phòng tiêm chủng, xét nghiệm.
Mỗi người dân là một kênh giám sát hiệu quả.
Khi họ đến các cơ sở thực hiện các dịch vụ tiêm chủng, xét nghiệm.
Có như thế, dù là cơ chế tiền kiểm hay hậu kiểm, công tác tiêm chủng, xét nghiệm tại Việt Nam vẫn bảo đảm sự an toàn cho người dân.
Góp phần giảm thiểu rủi ro do các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm gây ra. Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình Cải cách hành chính tuần này. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.